Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel ngày hôm nay xác nhận cơ quan này đã nhất trí thông qua gói hỗ trợ quân sự thứ 5 cho Ukraine trị giá 500 triệu euro, tương đương với 500 triệu đô la Mỹ.
Ông Michel đã bày tỏ hoan nghênh thỏa thuận chính trị của Hội đồng châu Âu về gói hỗ trợ thứ năm dành cho Ukraine trong khuôn khổ cơ chế hòa bình châu Âu, gọi tắt là EPF.
Hiện hoạt động hỗ trợ của EU cho lực lượng vũ trang Ukraine về thiết bị quân sự đã đạt 2,5 tỷ euro.
Trước đó vào ngày 12 tháng 7, Liên minh châu Âu EU đã thông qua kế hoạch giải ngân 1 tỷ đô la Mỹ cứu trợ tài chính cho Ukraine.
Đây là một phần trong gói cứu trợ 9 tỷ euro cho Kiev mà các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí tại hội nghị thượng đỉnh hồi tháng